Thủ tướng Chính phủ vừa có quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Bắc Son do có những vi phạm khi giữ chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông nhiệm kỳ.
Theo quyết định số 1433, quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông nhiệm kỳ 2011-2016 đối với ông Nguyễn Bắc Son do đã có những hành vi vi phạm khi giữ chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông nhiệm kỳ này.
trước đó ngày sáu tháng mười ban chấp hành trung ương đảng khóa mười hai đã thi hành kỷ luật đối với ông nguyễn bắc son tại nghị quyết số ba mươi bốn nqtu

trước đó ngày sáu tháng mười ban chấp hành trung ương đảng khóa mười hai đã thi hành kỷ luật đối với ông nguyễn bắc son nguyên ủy viên trung ương đảng khóa mười một và bí thư ban cán sự đảng bộ thông tin và truyền thông bằng hình thức cách chức ủy viên trung ương đảng khóa mười một và bí thư ban cán sự đảng bộ thông tin và truyền thông bằng hình thức cách chức ủy viên trung ương đảng khóa mười một và bí thư ban cán sự đảng bộ thông tin và truyền thông bằng hình thức cách chức ủy viên trung ương đảng khóa mười một và bí thư ban cán sự đảng bộ thông tin và truyền thông tin và tru